Thưa quý vị, không khí lạnh suy yếu, miền Bắc có được một ngày cuối tuần khá là dễ chịu, trời không mưa, có nắng.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Nền nhiệt đêm ở mức vừa phải từ 17 cho đến 20 độ, trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn mức nhiệt ngày giao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ, trời nắng ấm, thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngày cuối tuần.
Tuy nhiên, trạng thái thời tiết này không kéo dài lâu vì đến khoảng 14 tháng 12, miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh khá mạnh di chuyển từ phía Bắc xuống.
Khiến cho khu vực chuyển nhiều mây và có mưa. Nền nhiệt ngay ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 15 độ và miền Bắc trời sẽ chuyển rét đậm trong các ngày 15 và 16 tháng 12.
Khối không khí lạnh cũ đang suy yếu, khí lạnh mới thì phải 2 ngày nữa mới tác động, vì thế ở miền Trung thời tiết cũng khá là dễ chịu.
Trong đêm nay, cả miền Trung chỉ còn mưa lác đác ở một vài nơi.
Khu vực từ Quảng Ngãi trở xuống cho đến Phú Yên.
Sang ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Bình Thuận gần như không có nơi nào có mưa và đều có nắng về chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ vì thế đều tăng.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ tăng lên mức từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Ở phía nam, rãnh thấp xích đạo đang hoạt động yếu dần.
Vì thế nó chủ yếu chỉ còn gây mưa rào nhẹ ở một vài nơi khu vực miền Tây Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai.
Với khu vực miền Đông cũng như các tỉnh Tây Nguyên, không còn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo nên trời hầu như không mưa.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức từ 26 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở hầu khắp các vùng biển thời tiết tốt.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa gió hướng đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa gió nhẹ.
Nhưng với người đi biển xa bờ cần lưu ý tới đợt không khí lạnh mạnh sẽ ảnh hưởng xuống nước ta vào ngày 14 tháng 12.
Sẽ gây ra biển động mạnh trên hầu khắp các khu vực Biển Đông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.